Phát biểu kết luận phiên họp, Thủ tướng nêu rõ, Chính phủ thống nhất cao cần ban hành nghị quyết chuyên đề về tháo gỡ khó khăn, thúc đẩy sản xuất kinh doanh với những giải pháp cụ thể, sát thực tiễn.
Thủ tướng đề nghị rút kinh nghiệm về nghị quyết chuyên đề tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Xây dựng, Bộ Kế hoạch và Đầu tư sớm thống nhất sửa một số điểm về quản lý chi phí đầu tư xây dựng trong lúc chưa sửa kịp Nghị định 68 để tháo gỡ khó khăn trong xây dựng cơ bản.
Nghị quyết sẽ được ban hành ngay trong tháng 5.
Về công tác chống dịch, Thủ tướng nêu rõ, dưới sự lãnh đạo của Đảng, sự điều hành của Chính phủ, công tác phòng chống dịch đã được điều hành kịp thời, đồng bộ, đạt kết quả tốt, đẩy lùi dịch ở Việt Nam, không lây lan trong cộng đồng.
Việt Nam là nước lây nhiễm thấp nhất so với tỷ lệ số dân và chưa có người tử vong.
Thủ tướng nhấn mạnh hiện đất nước đang khó khăn nhưng tinh thần là khó khăn gấp đôi thì phải cố gắng gấp ba.
Đây là thời điểm vàng của kinh tế đất nước, phải giải quyết việc làm cho nhân dân.
Thủ tướng lưu ý các bộ trưởng, các tư lệnh ngành địa phương, nhiệm vụ tập trung hiện nay là tháo gỡ khó khăn cụ thể cho người dân và doanh nghiệp.
Phải thực hiện nghiêm cái tinh thần nêu gương của cán bộ, đảng viên, đặc biệt các người đứng đầu các bộ ngành địa phương. Đâu đó vẫn còn tình trạng vô cảm, thờ ơ với công việc, với bức xúc của người dân, của doanh nghiệp. Sự trì trệ vẫn còn, sợ trách nhiệm vẫn còn, cho nên dẫn tình trạng chậm trễ ở một số bộ ngành của địa phương. Về giáo dục, Chính phủ hoan nghênh Bộ Giáo dục và Đào tạo lưu ý giãn cách học sinh cho phù hợp với thực tế, không máy móc như hiện nay.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các địa phương chỉ đạo các biện pháp bảo đảm an toàn cho học sinh khi đến trường.
Khoảng cách 2 mét như trước đây chúng ta đã đưa ra, mà cái chính là cái nơi đông người thì đeo khẩu trang, một nhiệm vụ rất là quan trọng, chứ không phải là vào trong phòng học mà không chỉ đeo, bắt các cháu nó làm tùm lum thế này thì làm sao mà học hành cái gì nữa không? Không ai quy định cái đấy cả. Tôi thấy trên mạng, trên báo chí họ đăng cái thông tin như vậy, không cần thiết phải làm gì đó.
Tuy không vi phạm về việc thống lĩnh thị trường nhưng có ảnh hưởng lớn tới thị phần trong cả nước liên quan đến việc đi học trở lại của học sinh khi giảm cách ly xã hội do dịch COVID-19.
Ý kiến của Bộ Y tế để cùng phối hợp. Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết hiện 63 tỉnh thành phố đã cho học sinh đi học trở lại, nhưng chủ yếu vẫn là học sinh trung học phổ thông và trung học cơ sở và đều bảo đảm an toàn cho học sinh phòng chống dịch. Chúng tôi mới đưa ra cái 1467 là cũng căn cứ và cũng có ý kiến của Bộ Y tế để cùng phối hợp.

Liên quan đến vụ án Đường Nhuệ, tên thật Nguyễn Xuân Đường, ở Thái Bình, Thứ trưởng Bộ Công an cho rằng để kết luận có chống lưng hay không phải căn cứ vào quy định của pháp luật.
Có chứng cứ chứng minh cụ thể, Bộ Công an chỉ đạo Công an Thái Bình xem xét vụ việc này một cách toàn diện, triệt để, không có vùng cấm, không bỏ lọt tội phạm.
Sáng ngày 5 tháng 5, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã làm việc với Ban Thường vụ huyện ủy Đan Phượng.
Nhấn mạnh nhiệm vụ kép đang đặt ra, Bí thư Thành ủy Hà Nội Vương Đình Huệ chỉ đạo Ban Thường vụ Huyện ủy Đan Phượng tập trung chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 theo tinh thần nới lỏng nhưng không lơi lỏng, tuyệt đối không chủ quan.
Cùng với thành phố, huyện phải quyết tâm tiên phong đi đầu trong khôi phục kinh tế xã hội, đồng thời Đan Phượng phải chú trọng sàng lọc cán bộ, phát hiện người tài, trọng dụng những người dám làm, dám chịu trách nhiệm, kể cả chưa được quy hoạch.
Cán bộ trong quy hoạch mà không dám làm, không dám chịu trách nhiệm thì không để lại trong quy hoạch.
Trong việc hoàn tất chương trình thì có lẽ là chúng ta sẽ sớm có được môi trường giáo dục bình thường trở lại như là trước đây.